Bà T đến khám tại bệnh viện Thanh Vũ trong tình trạng đau bụng nhiều, da huyết bất thường.
Bà T có tiền sử đã từng mổ ruột thừa và mổ viêm xoang, bệnh lý nền tăng huyết áp đã 12 năm.
Gần đây, bệnh nhân đau bụng nhiều, uống thuốc giảm đau không khỏi nên nhập viện điều trị.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Thị Thanh Thủy, Phó Giám đốc Bệnh viện Thanh Vũ cho biết.
Qua thăm khám và kết quả cận lâm sàng, người bệnh được chẩn đoán đa nhân xơ tử cung to.
Thiếu máu mức độ trung bình, tăng huyết áp.
Người bệnh được chỉ định truyền hai đơn vị hồng cầu lắng O cộng, sử dụng thuốc hạ huyết áp.
Sau chuyển máu, bà T được phẫu thuật cắt toàn phần tử cung và hai phần phụ.
Loại bỏ khối u nặng 900 g có nhiều nhân xơ.
Ca phẫu thuật hoàn thành trong 2 giờ, hiện sức khỏe bệnh nhân T đã ổn định.
Dự kiến sẽ xuất viện trong vài ngày tới.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Thị Thanh Thủy thông tin thêm.
U xơ tử cung là khối u lành tính thường gặp ở phụ nữ từ 35 đến 50 tuổi.
Kích thước khối u tăng nhanh hay chậm phụ thuộc vào cơ địa, nội tiết và kinh nguyệt của phụ nữ.
Nếu không can thiệp kịp thời sẽ đè vào các tạng xung quanh, gây những biến chứng nguy hiểm như là xuất huyết.
Thiếu máu nặng, thận ứ nước, nhiễm trùng đường tiết niệu, táo bón kéo dài, trĩ.
Dẫn đến nguy cơ ung thư hóa khối u gây nguy hiểm đến tính mạng.
Vì vậy, phụ nữ nên thường xuyên kiểm tra sức khỏe tổng quát, siêu âm, khám phụ khoa ít nhất 3 đến 6 tháng một lần.
Sớm phát hiện u sơ tử cung cũng như những bệnh lý khác để điều trị kịp thời.
Vì sao cần phát hiện sớm u xơ tử cung?
U xơ tử cung là những khối u lành tính.
Tuy nhiên, nếu không được phát hiện sớm và theo dõi can thiệp phù hợp.
U xơ tử cung có thể gây ra nhiều biến chứng ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của người phụ nữ.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Thị Anh Đào, trưởng khoa phụ ngoại A5 Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
U xơ tử cung tuy là một bệnh lý lành tính của tử cung nhưng có thể dẫn đến hậu quả nặng nề.
Cho sức khỏe chị em phụ nữ như là gây ra kinh nguyệt kéo dài, rong kinh, chảy máu bất thường giữa kỳ kinh.
Nếu tình trạng chảy máu kéo dài có thể dẫn đến thiếu máu.
Một biến chứng khác hiếm gặp nhưng nguy hiểm là các khối u xơ lớn có thể đè lên bàng quang và niệu quản.
Dẫn đến tổn thương thận. Các biến chứng khác bao gồm vô sinh và sảy thai nhiều lần.
Đối với phụ nữ mang thai bị u xơ tử cung phải đối mặt với nguy cơ sảy thai.
Nếu khối u càng lớn, số lượng khối u càng nhiều thì nguy cơ sảy thai sẽ càng tăng.
U xơ tử cung cũng chính là nguyên nhân dẫn đến tình trạng sinh non.
Nếu u xơ gây ra máu nhiều trong khi mang thai có thể dẫn đến thai chậm phát triển, thậm chí thai lưu.
Vì vậy, các chuyên gia sản phụ khoa khuyến cáo phụ nữ đang trong độ tuổi sinh sản và mãn kinh.
Nên đi khám phụ khoa định kỳ 6 tháng một lần để phát hiện sớm các bất thường ở tử cung.
Ngoài ra cần lưu ý không chủ quan với các dấu hiệu cảnh báo có thể mắc u sơ tử cung.
Để có biện pháp theo dõi và can thiệp kịp thời.
Vậy đâu là dấu hiệu cảnh báo u xơ tử cung?
U xơ tử cung thường không có triệu chứng rõ ràng ở giai đoạn đầu.
Nhưng đến khi khối u phát triển có thể gây ra các triệu chứng khó chịu.
Dấu hiệu cảnh báo u xơ tử cung có thể bao gồm rối loạn kinh nguyệt.
Kinh nguyệt nhiều, đau bụng dưới, đau lưng, đi tiểu nhiều, táo bón, đau khi quan hệ tình dục.
Rối loạn kinh nguyệt, đây là dấu hiệu phổ biến nhất của u xơ tử cung.
Đặc biệt là u xơ dưới niêm mạc phát triển ở bên trong tử cung và u xơ phát triển trong thành cơ tử cung.
Rối loạn kinh nguyệt bao gồm kinh nguyệt kéo dài, chảy máu giữa các chu kỳ kinh.
Nhiều trường hợp máu kinh ra nhiều, kéo dài dẫn đến mệt mỏi, thiếu máu nặng.
U sơ tử cung cũng có thể là một nguyên nhân khiến bạn bị đau bụng kinh.
Vì u xơ trong thành tử cung có thể làm tình trạng đau bụng dữ dội hơn nhiều.
Do khối u sơ ảnh hưởng đến chức năng của cơ tử cung, đau vùng chậu và thắt lưng.
Đau vùng chậu và thắt lưng là triệu chứng ban đầu thường gặp của u xơ tử cung.
Cơn đau có thể dữ dội hoặc có cảm giác tương tự như cơn đau bụng kinh, đôi khi trầm trọng hơn.
Mặc dù thường lành tính, nhưng u xơ tử cung về cơ bản là sự phát triển quá mức.
Giống như khối u của các mô bất thường.
Khi u xơ tử cung phát triển, chúng chiếm nhiều không gian hơn trong tử cung và vùng xương chậu.
Có thể gây ra các triệu chứng như cảm giác no hay là đầy bụng.
Đặc biệt, u xơ dưới niêm mạc có thể gây ra cảm giác nặng nề ở tử cung.
Đi tiểu nhiều, bạn có thể cảm thấy buồn đi tiểu thường xuyên hơn khi có u xơ tử cung.
Dấu hiệu này xảy ra khi khối u xơ đủ lớn để gây áp lực lên bàng quang.
Nếu u xơ tử cung phát triển phía trên tử cung, nó sẽ chia sẻ không gian vùng chậu với bàng quang.
Điều này hạn chế kích thước của bàng quang, khiến bạn phải đi tiểu thường xuyên hơn.
Cũng như góp phần gây ra tình trạng tiểu không tự chủ.
Đau chân hoặc giãn tĩnh mạch.
Một số phụ nữ bị u xơ tử cung bị đau âm ỉ ở đùi hoặc bị giãn tĩnh mạch ở chân.
Điều này có thể xảy ra khi u xơ phát triển lớn đến mức chúng bắt đầu chèn ép lên các dây thần kinh.
Và mạch máu kéo dài đến chân, gây đau đớn và khó chịu ở chân.
Đau khi quan hệ tình dục.
Có nhiều nguyên nhân khiến phụ nữ có thể bị đau khi giao hợp, trong đó có nguyên nhân do u xơ tử cung.
Đặc biệt, u xơ dưới niêm mạc và trong thành tử cung gây cản trở hoạt động bình thường của tử cung.
Và gây ra bất kỳ cơn co thắt hoặc áp lực nào gây đau đớn.
Điều này có thể gây khó khăn khi quan hệ tình dục.
Ngoài ra, sự mất cân bằng hormone do u xơ gây ra cũng tác động tiêu cực đến ham muốn tình dục của phụ nữ.
Cảm giác đầy bụng do u sơ gây ra cũng có thể dẫn đến khó chịu khi quan hệ tình dục.
Không phải ai cũng cảm thấy điều này, nhưng nếu bà bị đau khi giao hợp thì nên đi khám vì đó có thể là dấu hiệu cảnh báo u xơ tử cung.